Tại Quảng Nam, Ủy ban nhân dân tỉnh đã quyết định phong tỏa tạm thời khu dân cư Lưu Minh thuộc khu phố 5, thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình.
Trên địa bàn thị xã Điện Bàn, phong tỏa thôn Châu Lâu và một phần thôn Đông Đức, xã Điện Thọ, thôn Nam Hà, xã Điện Trung, tổ 1 và chợ Lai Nghi, khối phố 7B phường Điện Nam Đông và tổ 4 thôn Giáo Ái, xã Điện Hồng trong vòng 14 ngày kể từ 0 giờ ngày 3 tháng.
Tính đến 19 h ngày 2 tháng 8, tỉnh Quảng Nam đã ghi nhận 34 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2, trong đó đã có 2 ca tử vong.